Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi tiếp công dân hai phường Bình An và Bình Khánh nằm trong quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Nhằm giải quyết những vấn đề trong kết luận số 1483 của Thanh tra Chính phủ liên quan đến việc thực hiện quy hoạch dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Mục đích của buổi tiếp xúc này là lắng nghe tâm tư nguyện vọng và lấy ý kiến người dân nhằm xây dựng những chính sách bồi thường hỗ trợ với người dân.
Ở 10 trường hợp nằm trong ranh giới, như hộ dân có đất nhưng do lấn chiếm, không đủ điều kiện tái định cư, những hộ dân còn khiếu nại trong chính sách bồi thường.
Tuy vậy, có một số hộ dân tham dự bức xúc vì họ cho rằng gia đình họ không nằm trong nhóm đối tượng được tiếp xúc.
Không nằm trong nội dung được công bố trong kết luận 1483 của Thanh tra Chính phủ.
Đại diện Thanh tra Chính phủ và lãnh đạo thành phố đã chia sẻ với người dân Thủ Thiêm về những khó khăn người dân phải gánh chịu thời gian qua.
Lãnh đạo thành phố đồng thời xin lỗi người dân.
Về sai sót, hạn chế trong quá trình thực hiện quy hoạch Thủ Thiêm. Rất nhiều ý kiến cho rằng là năm khu phố.
lãnh đạo thành phố cũng cho biết thành phố đã xây dựng ngay kế hoạch thực hiện kết luận thanh tra

Một số chính sách nữa để mà báo cáo với Thủ tướng Chính phủ, để báo cáo với Thường vụ Thành ủy có cái quyết định. Lãnh đạo thành phố cũng cho biết, thành phố đã xây dựng ngay kế hoạch thực hiện kết luận thanh tra.
Nhằm đảm bảo quyền lợi chính đáng hợp pháp của người dân, nhà đầu tư, xử lý trách nhiệm những tổ chức cá nhân sai phạm. Ngay sau buổi tiếp xúc với những người dân thuộc 4,3 ha nằm ngoài ranh quy hoạch,
Các tổ công tác giải quyết vấn đề Thủ Thiêm tiếp thu ý kiến người dân và thực hiện ngay các công tác xác định ranh cũng như phương án giải quyết.
Đến nay, các tổ công tác đã đề xuất ranh khu vực 4,3 ha và phương án giải quyết quyền lợi cho người dân để xin ý kiến cơ quan cấp trên.